Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, sản lượng rau quả xuất khẩu của Việt Nam đi các thị trường trên thế giới đều có những tín hiệu tích cực.
Trong khi thị trường Trung Quốc chiếm 61% tổng kim ngạch nhập khẩu rau quả của Việt Nam, giảm 29%.
Thì hầu hết các thị trường khác đều tăng nhập khẩu trong những tháng đầu năm 2020.
Thanh long là loại mặt hàng trái cây chiếm thị phần cao nhất với 35% tổng giá trị xuất khẩu rau quả, đạt 424 triệu đô la Mỹ.
Chuối đạt hơn 83 triệu đô la Mỹ, chiếm 6,4.
Tiếp theo là các loại trái cây khác như dưa hấu, sầu riêng, nhãn cũng xuất khẩu sang nhiều nước khác.
Theo Tổng cục Hải quan, giá trị xuất khẩu rau quả tháng 5 năm 2020 ước đạt 275 triệu đô la Mỹ.
Đưa giá trị xuất khẩu rau quả 5 tháng đầu năm 2020 đạt 1,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 14,5% so với cùng kỳ năm 2019.